Dạy. Tuy đây là năm đầu tiên giải được tổ chức, nhưng các tác phẩm tham dự giải được ban tổ chức đánh giá có chất lượng tốt, phong phú về chủ đề, phản ánh toàn cảnh công tác đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo, về kết quả trong thực hiện đổi mới, sáng tạo dạy và học của ngành giáo dục.
Kể từ 0 giờ ngày 15 tháng 11, các nhà mạng viễn thông di động đã dừng áp dụng hình thức quay số song song, cho thuê bao 11 số chuyển sang 10 số, đúng theo lộ trình của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đợt chuyển đổi thuê bao di động 11 số sang 10 số đã diễn ra thành công trong tháng 10 vừa qua với hơn 70 triệu thuê bao được thay đổi.
Theo kế hoạch của Bộ Thông tin và Truyền thông, các đầu số 11 số sang 10 số vẫn áp dụng quay số song song, áp dụng cả hai cách gọi theo đầu số cũ và đầu số mới đã kết thúc sau khi hết ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Kể từ ngày 15 tháng 11, khách hàng sẽ không thể thực hiện cuộc gọi và tin nhắn tới thuê bao 11 số.
Để bảo đảm các thông tin liên lạc không bị gián đoạn, các nhà mạng khuyến nghị khách hàng thực hiện đồng bộ danh bạ cho.
Điện thoại để chuyển toàn bộ thuê bao 11 số về 10 số. Người dùng chủ động thay đổi, cập nhật lại thông tin thuê bao trên các dịch vụ, ứng dụng, tránh gặp rắc rối sau mốc thời gian trên.
Hiện nay trên thị trường đã có nhiều ứng dụng chuyển đổi đầu số điện thoại, nhưng các nhà mạng khuyến cáo khách hàng sử dụng các ứng dụng do doanh nghiệp viễn thông trong nước cung cấp nhằm tránh bị lộ hay rò rỉ thông tin cá nhân.
Cũng trong lĩnh vực thông tin di động, từ ngày 16 tháng 11 vừa qua, ba nhà mạng di động có lượng thuê bao lớn nhất là Vinaphone,
Viettel và MobilePhone sẽ chính thức triển khai cung cấp dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số cho khách hàng.
Trong thời gian đầu, ba nhà mạng sẽ cung cấp dịch vụ này cho các thuê bao trả sau.
Theo Vinaphone cho biết, mọi công tác chuẩn bị đã được hoàn tất.
Vinaphone cũng sẽ áp dụng mức giá cước theo quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông là không quá 60.000 đồng cho một lần chuyển đổi, bao gồm cả phí hòa mạng và SIM.
Như vậy, người dùng di động muốn chuyển từ mạng này đến mạng kia chỉ cần đến mạng muốn chuyển đến làm các thủ tục theo hướng dẫn và thanh toán phí chuyển mạng cho doanh nghiệp chuyển đến.
Đối với nhà mạng cũ, người dùng chỉ phải thanh toán cước nợ với doanh nghiệp chuyển đi.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, về lâu dài, phí chuyển mạng sẽ về không.
Hiện các nhà mạng đã xây dựng xong các quy trình quy định cần thiết để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho khách hàng muốn chuyển mạng.
Ngoài việc tự đăng ký chuyển mạng tại các phòng giao dịch, người dân cũng có thể đăng ký thông qua kênh web hoặc app di động.
Các nhà mạng cũng cho biết khách hàng sẽ không bị gián đoạn khi thực hiện chuyển mạng.
Ngày mua sắm trực tuyến Online Friday 2018 là chương trình khuyến mãi trực tuyến đầu tiên trong năm nay do chính phủ tổ chức và triển khai theo Nghị định 81 về luật thương mại xúc tiến thương mại.
Ngày mua sắm trực tuyến năm nay sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 12 tới.
Năm nay là năm thứ năm tổ chức chương trình Ngày mua sắm trực tuyến Online Friday và cũng là năm thị trường thương mại điện tử tiếp tục tăng trưởng nhiều đột phá.
Ban tổ chức cũng phối hợp với các hệ thống so sánh giá để bảo đảm các sản phẩm trước khi được đưa lên hệ thống kiểm tra giá so với giá thị trường.
Yêu cầu doanh nghiệp có cam kết và khi đưa sản phẩm lên hệ thống phải có văn bản cung cấp thông tin chứng nhận về xuất xứ của hàng hóa.
Nhiều sản phẩm chính hãng và thương hiệu lớn dự kiến sẽ xuất hiện trong chương trình mua sắm trực tuyến năm nay.
Doanh nghiệp sẽ được các nhà chuyển phát đồng hành cùng chương trình hỗ trợ chi phí chuyển phát trong thời gian diễn ra sự kiện.
Có 20 ngân hàng sẽ hỗ trợ hoạt động thanh toán cashback cho người tiêu dùng sử dụng thẻ thanh toán trong hoạt động mua sắm.
Ngày 15 tháng 11, Sở Công Thương Tp Hcm đã chính thức vận hành ứng dụng ISCT trên nền tảng thiết bị thông minh.
Ứng dụng này sẽ giúp người dân, doanh nghiệp tìm hiểu các thông tin, các thủ tục hành chính trong lĩnh vực công thương của Thành phố Hồ Chí Minh một cách nhanh nhất.
Theo đó, ứng dụng sẽ cung cấp cho người dùng thông tin về các quy định, chính sách của lĩnh vực công thương, hoạt động của ngành công thương, kết quả thực hiện các thủ tục hành chính.
Qua đó cũng hiển thị đánh giá sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp với các dịch vụ của ngành.
Người dùng cũng có thể tra cứu các điểm phục vụ khác như siêu thị, trung tâm thương mại hay cây ATM.
Ứng dụng ISCT hướng tới việc tạo tương tác tốt nhất giữa Sở Công Thương Tp Hcm với người dân, doanh nghiệp, giảm bớt sự phiền hà và việc chờ đợi thực hiện các thủ tục hành chính, tiết giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Việc cho ra mắt các dịch vụ ứng dụng trên thiết bị thông minh là điều Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới nhằm xây dựng đô thị thông minh, phục vụ người dân được chuyên nghiệp và hiệu quả hơn.
Thưa quý vị và các bạn, ngày nay với sự bùng nổ mạnh mẽ của công nghệ thông tin đã tác động.
Không nhỏ tới giới trẻ ở cả góc độ tích cực và tiêu cực.
Một trong những hệ quả của điều này là văn hóa đọc sách của giới trẻ hiện nay.
Không khó để nhận ra đang có sự thay đổi lớn trong thói quen đọc sách của những người trẻ tuổi và sách giấy đang mất dần đi vai trò của nó.
Trong bối cảnh đó, những người làm sách đã và đang cố gắng để tìm ra một giải pháp dung hòa giữa sách truyền thống với công nghệ, góp phần tạo nên sự hấp dẫn mới cho những trang sách.
Chúng ta đều biết trước khi có các phương tiện nghe nhìn.
Sách là con đường lớn nhất để con người tiếp cận thông tin, văn hóa và trí thức.
Đọc sách còn là một trong những cách thức giúp con người thư giãn, tích lũy kiến thức, tăng cường khả năng tư duy.
Thế nhưng giới trẻ ngày nay, trước quá nhiều những công nghệ đa phương tiện mới thu hút sự chú ý.
Dường như đã giảm sút văn hóa đọc sách hay thậm chí thờ ơ với sách truyền thống.
Theo số liệu của Trung tâm Nghiên cứu Việt Nam và Đông Nam Á thu được sau khảo sát những năm gần đây.
Thì có đến 26% dân số Việt Nam không đọc sách, 44% thi thoảng mới đọc và tỷ lệ có đọc thường xuyên chỉ đạt 30%. Tôi thấy cái yếu tố là mình có những cái phương tiện như là Facebook, TV chẳng hạn, những cái con số đó đều ít nhiều, những cái phương tiện kỹ thuật đó đều ít nhiều ảnh hưởng tới cái con số người đọc sách. Và tôi thấy trẻ em Việt Nam chẳng hạn là ngay từ nhỏ bố mẹ khi đi dẫn tới.
Những nơi công cộng, thay vì để dành thời gian đó để thưởng thức thiên nhiên hay là vào một quán ăn là lúc mà gia đình có thể là trao đổi hỗ trợ nhau, thì đã dúi cho trẻ một cái iPad để mà trẻ khỏi quậy phá.
Và nó tập dần thành một cái thói quen là xem phim hoạt hình, xem những cái băng video clip vô nghĩa, ngắn, mang tính chất giải trí, cười đùa trong chốc lát.
Và những cái đó nó làm rất là khó cho một cái đứa trẻ cầm một cuốn sách lên mà.
Một thực trạng đáng báo động là việc các bạn trẻ đang phụ thuộc quá nhiều vào các loại hình truyền thông đa phương tiện.
Thay vì việc lên thư viện tìm sách tham khảo hoặc đi mua thêm các sách bổ sung kiến thức trên các lĩnh vực khác nhau.
Nhiều bạn sinh viên mang máy tính xách tay lên thư viện ngồi tra cứu bằng các công cụ trên mạng xã hội.
Văn hóa đọc sách đang đứng trước cả một cơ hội và thách thức.
Cơ hội bởi mỗi chúng ta đều có thể tiếp cận khối lượng tri thức khổng lồ chỉ cần thông qua một thiết bị nghe nhìn đơn giản như chiếc điện thoại thông minh.
Nhưng lại tiềm ẩn nguy cơ làm mai một thói quen đọc sách truyền thống vốn có bởi sự lấn át của quá nhiều phương tiện nghe nhìn hấp dẫn.
Bản thân tôi thôi, khi mà bây giờ tôi muốn tiếp nhận hay là tôi muốn có thêm một cái thông tin gì đấy cho bản thân mình.
Mà lại phải cầm một cuốn sách khá là dày với rất là nhiều chữ, nhiều chi tiết như này thì tôi cũng cảm thấy rất là ngại.
Và lại còn phải mang đi.
Rất là nặng nữa.
Thế nhưng mà như chúng tôi hiện nay thì đấy, công nghệ cũng phát triển rất là nhiều rồi.
Thế nên tôi lại muốn là cũng với một cái khối lượng thông tin như vậy, nhưng mà cái cách tiếp cận nó khác đi.
Mặc dù phải đứng trước nhiều sự cạnh tranh, thế nhưng sách giấy, sách truyền thống vẫn tồn tại và không thể thay thế.
Đó là một thực tế.
Sự tăng trưởng mạnh mẽ của thị trường xuất bản Việt Nam những năm gần đây là một minh chứng.
Từng mùa hội sách kết thúc.
Từng năm tổng kết đường sách.
Doanh thu năm sau luôn cao hơn năm trước ít nhất 15%.
Về lý thuyết là như vậy.
Nhưng quả thật để đưa giới trẻ trở về với sách truyền thống và giữ được nguồn cảm hứng của họ không phải là chuyện dễ dàng.
Sau một quá trình trăn trở để thực hiện sứ mệnh này, một đơn vị làm sách đã tìm ra một hướng đi mới.
Đó là sách tương tác thông minh Social Book.
Khi bắt đầu cái nền tảng này, chúng tôi mất rất nhiều thời gian, tiền bạc và tư duy cho cái việc này.
Vì nó không có sẵn.
Nhưng chúng tôi nghĩ rằng để làm trọn vẹn cái triết lý của mình thì mình phải dũng cảm nó theo đuổi nó.
Nếu mình nhìn những cái mối lợi trước mắt và bỏ qua những cái đầu tư cho đường dài thì mình sẽ không có được một cách trọn vẹn triết lý của mình.
Và nếu mình không có được trọn vẹn triết lý của mình thì nên đi làm nghề khác, đừng chọn làm sách.
Về cơ bản, mỗi cuốn sách tương tác thông minh đều sở hữu một mã QR code giúp khách hàng không chỉ dễ dàng kiểm tra.
Phân biệt sách thật giả mà còn nhanh chóng kết nối vào cộng đồng độc giả đang cùng đọc tác phẩm ấy.
Hay nói cách khác, giờ đây, thay vì mua một quyển sách và chỉ đọc được các thông tin trên sách, thì độc giả có thể nhận được nhiều hơn.
Ví dụ như kết nối với cộng đồng đang cùng đọc chính cuốn sách ấy, kết nối với tác giả, nhà sản xuất, đơn vị phát hành.
Nhận thêm những ưu đãi nội dung và các quà tặng khác từ nhà sản xuất cũng như đối tác phân phối phát hành.
Việc làm Social Book thì đến từ cái triết lý.
Của An Búc. Có nghĩa là chúng tôi tìm những người Việt cùng đồng chí hướng để cùng ngồi lại với nhau.
Viết ra những cuốn sách, tạo ra những chương trình giúp cho các bạn trẻ Việt Nam khác.
Và chúng tôi kết nối những người trẻ Việt Nam với những người Việt Nam đã từng đi khắp bốn phương trời.
Để các bạn có một cái tầm nhìn rộng mở, kế thừa từ họ và cũng kế thừa được, học hỏi được những cái bài học cuộc đời của họ.
Kinh tế đối ngoại và ngoại thương ấy.
Sách tương tác thông minh là giải pháp công nghệ được xây dựng và phát triển dựa trên nền tảng QR code định vị.
Ứng dụng sử dụng phần mềm dịch vụ SaaS, phần mềm chạy trên nền web, hoàn toàn sử dụng công nghệ điện toán đám mây.
Để sử dụng ứng dụng này, người dùng sẽ tiến hành quét tem QR code định vị dán trên từng cuốn sách.
Đây là hệ thống tem biến đổi, mỗi cuốn sách chỉ có một tem duy nhất.
Hệ thống sẽ tự động dẫn link, đưa người sử dụng kết nối với trang thông tin theo từng cuốn sách mà không yêu cầu cài đặt bất cứ phần mềm ứng dụng nào khác.
Từ đây, toàn bộ thông tin về cuốn sách sẽ hiện ra trên màn hình của độc giả.
Những trải nghiệm này đã đem lại nhiều ấn tượng cho các bạn trẻ.
Do bận công việc quá nhiều nên là thời gian đọc sách của tôi bị giảm đi rất là nhiều.
Thường là tôi đọc thường là đọc các trang sách và trang truyện điện tử nhiều hơn.
Nhưng mà hôm nay tôi đã được trải nghiệm.
Cái hệ thống mới Social Book này thì nó đem lại cho tôi một nguồn cảm hứng rất là lớn.
Vì nếu mà như trước đây thì tôi đọc thì tôi chỉ đọc một mình thôi.
Sau đó đọc đến đâu thì tôi kể với bạn bè đến đấy.
Nhưng đây thì tôi lại có một cộng đồng đọc cùng mình.
Và tôi được giao lưu với cả luôn cả người viết quyển sách nữa.
Vì việc đấy có nghĩa là tôi nghĩ là tôi sẽ cảm thụ được quyển sách nhiều hơn là so với cả việc đọc một mình.
Thế mà mình cũng có rất là nhiều cảm hứng nữa.
Nhìn thì tưởng chừng như đây là một cuốn sách giấy như bình thường.
Thế nhưng mà khi mà tôi khám phá nhiều hơn thì tôi lại cảm thấy nó có rất là nhiều những cái lợi ích.
Ví dụ như ở đây thì như khi mà tôi đi mua cuốn sách này thì người ta có giới thiệu cho tôi là nó sẽ có một cái mã QR code.
Và khi mà tôi lấy điện thoại của mình, mở trang Facebook cá nhân của mình ra và quét cái mã QR.
thì nó sẽ mở ra một cái chân trời hoàn toàn mới
Cái trao đổi tương tác nhiều chiều.

Đây có lẽ là lần đầu tiên trên thế giới chứ không chỉ ở Việt Nam, một đơn vị làm sách truyền thống đã tự tìm đường để tạo ra một ứng dụng công nghệ vào sách giấy.
Tuy nhiên, những tính năng mà sách tương tác thông minh đem lại là rất nhiều.
Và đó cũng là những thách thức không nhỏ đối với các tác giả sách.
Điều đầu tiên là tôi rất mừng đã có một cái platform, một cái phương cách để mà tác giả có thể trực tiếp tương tác với độc giả như vậy.
Độc giả đồng thời cũng có thể tương tác trực tiếp với tác giả để mà đặt những cái câu hỏi thắc mắc ngay trong cuốn sách hay là ngoài vấn đề cuốn sách.
Tôi nghĩ đó là một cái phương tiện rất là tốt.
Tuy nhiên đó thì khi nói về vấn đề đó tới bây giờ tôi vẫn còn hổ thẹn là không thể đáp ứng được thời gian của mình không có đủ để mà có thể trả lời hết tất cả những cái câu hỏi của các bạn độc giả đặt ra.
Ứng dụng công nghệ để nâng cao trải nghiệm cho sản phẩm là xu thế tất yếu của thị trường hiện tại và tương lai.
Nên có thể nói, ứng dụng Social Book là bước chuyển mình bắt kịp công nghệ, có thể thay đổi thói quen đọc sách của độc giả Việt.
Nhưng đi cùng với đó.
Chính là những bài toán lớn cần giải đáp.
Như với nhà sản xuất, họ phải nỗ lực hoàn thiện thương hiệu, hoàn thiện sản phẩm, liên tục đổi mới chính sách, chương trình ưu đãi cho độc giả và các kênh phân phối cũng như chính sách liên kết giữa nhà tài trợ với độc giả.
Với nhà phân phối, cần sự hỗ trợ sâu sát và phối hợp nhịp nhàng giữa các bên liên quan. Với người dùng, phải sẵn sàng chào đón một trải nghiệm mới và biến trải nghiệm ấy thành thói quen mới.
Và với tác giả, giờ đây tác giả không chỉ viết một cuốn sách, việc kết nối giữa độc giả và tác giả đòi hỏi tác giả phải dành thêm nhiều thời gian hơn để tương tác, tạo ra nhiều nội dung tặng thêm hay bổ trợ, tư vấn cho độc giả của mình.
Có như vậy, sách tương tác thông minh mới hoàn thành được sứ mệnh của mình.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.